Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì phối hợp với Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Báo Nhân dân, Đài Truyền hình Việt Nam, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức lễ kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ và tuyên dương người có công với cách mạng toàn quốc năm 2000.
Tham dự buổi lễ có Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và thành phố Hà Nội cùng các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đặc biệt là sự tham dự của 450 người có công với cách mạng là các bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ, tiêu biểu đại diện cho hơn 9,2 triệu người có công và thân nhân người có công trong cả nước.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
Độc lập tự do cho Tổ quốc, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Năm năm qua, công tác chăm sóc người có công với cách mạng đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Đến nay, toàn quốc đã rà soát, xem xét trên 7.000 hồ sơ tồn đọng.
Trình Chính phủ công nhận và cấp bằng Tổ quốc ghi công đối với trên 2.400 liệt sĩ.
Thương binh, người hưởng chính sách như thương binh.
Các hoạt động đền ơn đáp nghĩa được toàn xã hội quan tâm.
Đã hoàn thành hỗ trợ hơn 500.000 ngôi nhà cho người có công còn khó khăn về nhà ở.
Số kinh phí cấp từ ngân sách trung ương khoảng 10.654 tỷ đồng.
Quỹ đền ơn đáp nghĩa cả nước vận động được hơn 4.900 tỷ đồng.
Phụng dưỡng hơn 3.700 mẹ Việt Nam anh hùng.
Chăm lo đời sống vật chất tinh thần.
Đến nay, chỉ tiêu hộ gia đình người có công có mức sống bằng.
Hoặc cao hơn mức sống trung bình dân cư nơi cư trú đạt 98,6.
Bản thân người có công với ý chí tự lực tự cường đã vượt lên thương tật, khó khăn. Nói điều gì về ký ức những năm tháng đó?
Hòa mình vào cuộc sống, tiếp tục cống hiến sức lực, trí tuệ.
Nêu gương sáng trong học tập, lao động, sản xuất, công tác, chiến đấu. Chính sách của Đảng và Nhà nước của ta trước sau vẫn như một, thường xuyên chăm lo và thường xuyên tri ân và biết ơn những người có công với đất nước.
Thì không phải là từ ngày xưa mà đến bây giờ càng phát triển.
Đến ngày hôm nay, Đảng và Chính phủ lại tổ chức cho cuộc gặp mặt.
Những người có công tiêu biểu của cả nước về một cái trung tâm của thủ đô này.
Là con của một liệt sĩ thì tôi cũng thấy rằng là tôi rất là sự quan tâm của Đảng.
Nhà nước rồi các cấp ban ngành, đặc biệt là của Bộ Công an.
Và đơn vị chủ quản đấy là Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an.
Đã tạo mọi điều kiện.
Đã tạo mọi điều kiện để cho tôi có thể phát triển được cả về chuyên môn.
Rồi giúp đỡ tôi cả về tinh thần và vật chất.
Những người có công cách mạng nói chung và những người thương binh.
Như trở về địa phương, nếu mà còn sức lực thì mình cũng cố gắng.
Vượt khó vươn lên, không nên ỷ lại, không nên công thần.
Mà phải tiếp tục góp sức vào xây dựng địa phương càng ngày càng phát triển.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc gửi đến các lão thành cách mạng.
Các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Anh hùng lao động, các thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ.
Người có công với cách mạng trong cả nước lời thăm hỏi ân cần.
Những tình cảm sâu nặng và lòng biết ơn sâu sắc.
Nhắc lại con số hàng triệu người con ưu tú của đất nước đã ngã xuống.
đổ xương máu trong suốt lịch sử, sáng chắn bão giông.
Chiều ngăn nắng lửa của dân tộc qua hai cuộc kháng chiến cứu nước.
Chủ tịch nước khẳng định, những đau thương mất mát do chiến tranh để lại.
Cho chúng ta hiểu sâu sắc hơn những giá trị của hòa bình.
Phát huy truyền thống tốt đẹp ngàn đời của dân tộc Việt Nam.
Uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ người trồng cây.
Năm năm qua, cả nước đã huy động nguồn lực to lớn từ ngân sách và cả cộng đồng.
Tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa thể hiện tình cảm, trách nhiệm.
Mang lại hiệu quả to lớn cho xã hội.
Nhiều chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước đối với người có công.
Đã được ban hành, được thực hiện đồng bộ, đa dạng.
Đối tượng chính sách ưu đãi được mở rộng, chế độ ưu đãi từng bước được bổ sung. Công tác đền ơn đáp nghĩa, chăm sóc, nâng cao đời sống các hộ gia đình người có công với đất nước đã đi sâu vào tâm khảm mỗi người dân như lẽ tự nhiên nhất, tạo nên sức mạnh đoàn kết trong toàn xã hội. Qua đó đã khơi dậy lòng yêu nước, củng cố nền tảng đại đoàn kết dân tộc và phát huy truyền thống đạo.
Để công tác đền ơn đáp nghĩa.
Có chiều sâu, thực chất hơn nữa, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Phải coi công tác này là trách nhiệm, tình cảm, vinh dự và mệnh lệnh từ trái tim.
Đẩy mạnh tuyên truyền, thực hiện tốt chính sách đối với người có công.
Xây dựng xã hội giàu lòng nhân ái, nhân văn, củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Cùng với đó, thường xuyên nắm bắt tâm tư, nguyện vọng, đảm bảo quyền lợi người có công với cách mạng.
Đồng thời tăng cường kỹ thuật tiên tiến, cập nhật lưu trữ thông tin liệt sĩ, thương binh, bệnh binh, người có công.
Đảng, nhà nước và nhân dân ta sẽ đời đời nhớ ơn các anh hùng, liệt sĩ, thương binh, người có công với nước đã xả thân.
Sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc cho độc lập, tự do, hòa bình ngày hôm nay.
Tôi xin chúc các đồng chí thương binh, bệnh binh và gia đình liệt sĩ, người có công luôn mạnh khỏe, hạnh phúc.
Tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng.
Đạt nhiều thành tích hơn nữa trong phong trào thi đua yêu nước, góp phần xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa giàu đẹp.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày 27 tháng 7 năm 1947, ngày 27 tháng 7 năm 2000.
Bộ Công an phối hợp với tỉnh Quảng Nam, Đài truyền hình Việt Nam đã tổ chức chương trình giao lưu tri ân các anh hùng liệt sĩ công an nhân dân.
Giữ chọn lời thề tại khu di tích lịch sử an ninh khu 5, xã Trà Tân, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đến dự và chủ trì buổi lễ có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Buổi lễ được long trọng tổ chức tại khu di tích lịch sử An ninh khu 5, xã Trà Tân, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đây cũng chính là địa danh lịch sử ghi dấu những năm tháng hào hùng, những chiến công oanh liệt, những tấm gương chiến đấu hy sinh của lực lượng an ninh khu 5.
Vì độc lập dân tộc, thống nhất đất nước.
Trong không khí thiêng liêng của buổi lễ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã bày tỏ sự biết ơn sâu sắc đối với những hy sinh cao cả.
Không tiếc máu xương cho sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc của các anh hùng liệt sĩ.
Kính thưa các đồng chí, khắc ghi lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Máu đào các liệt sĩ đã làm cho lá cờ cách mạng thêm đỏ chói.
Sự hy sinh anh dũng của các liệt sĩ đã chuẩn bị cho đất nước ta nở hoa độc lập, kết quả tự do.
Các thế hệ công an nhân dân nguyện kế tục làm sâu sắc hơn đạo lý truyền thống dân tộc.
Uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ kẻ trồng cây.
Tri ân đối với thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ.
Người có công cách mạng, chăm sóc tu bổ các khu di tích lịch sử.
Các công trình tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, tăng cường giáo dục truyền thông.
Khơi dậy tinh thần yêu nước, lòng biết ơn đối với những người có công với cách mạng.
Các cơ quan truyền thông trong và ngoài lực lượng Công an Nhân dân cần đẩy mạnh tuyên truyền.
Chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước và các hoạt động chăm lo đời sống người có công cách mạng.
Trong Công an Nhân dân, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ làm công tác chính sách trong công an.
Tăng cường hướng dẫn kiểm tra, sơ tổng kết, rút kinh nghiệm, biểu dương khen thưởng.
Nhân rộng các điển hình, những tập thể cá nhân có nhiều thành tích trong hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Để việc chăm sóc thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ, người có công trở thành một phong trào sâu rộng.
Là nét đẹp văn hóa, nhân văn trong lực lượng công an nhân dân.
Trong hai cuộc kháng chiến chống Mỹ và chống Pháp, đã có hàng triệu người con ưu tú của dân tộc.
Hiến dâng cả cuộc đời để giành độc lập tự do thống nhất Tổ quốc.
Trong hy sinh mất mát to lớn đó, lực lượng công an nhân dân có hơn 14.000 cán bộ chiến sĩ.
Anh dũng hy sinh, hơn 5.000 thương binh, hàng chục nghìn người có công với cách mạng.
Ngay cả trong thời bình, máu của các anh vẫn đổ.
Hơn 1.000 chiến sĩ công an nhân dân anh dũng hy sinh, hơn 2.000 đồng chí bị thương.
Để bảo vệ bình yên Tổ quốc.
Trong không khí thiêng liêng hướng đến 75 năm ngày thương binh liệt sĩ.
Những thước phim, chương trình nghệ thuật được biểu diễn ngay giữa di tích lịch sử an ninh khu 5.
Như một.
Lời nhắc nhớ về công ơn to lớn của các anh hùng, liệt sĩ và giáo dục cho thế hệ hôm nay.
Mai sau, tô hồng thêm đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa.
Đặc biệt là lực lượng công an nhân dân vững vàng để giữ trọn lời thề.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Ngày hôm nay, đoàn công tác Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Nguyễn Văn Long cùng đoàn công tác đã đến thăm gia đình.
Thượng tá Lương Thị Tâm, nguyên chỉ huy phó Ban chỉ huy an ninh công an tỉnh.
Thương binh hạng 2 trên 4. Gia đình cố anh hùng lực lượng vũ trang Phan Văn Điền.
Tức Mười Thương.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã ân cần thăm hỏi, tặng quà.
Gửi lời chúc tốt đẹp nhất của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an tới Thượng tá Lương Thị Tâm.
Và thân nhân cố anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Mười Thương.
Đồng thời mong muốn các gia đình chính sách tiếp tục giữ vững truyền thống cách mạng.
Là tấm gương cho các thế hệ học tập noi theo.
Đón nhận những phần quà ý nghĩa của lãnh đạo Bộ Công an.
Thân nhân các gia đình đã bày tỏ lời cảm ơn chân thành trước sự quan tâm động viên của lãnh đạo Bộ Công an.
Và hứa sẽ nuôi dưỡng thế hệ con cháu trưởng thành.
Kế thừa phát huy truyền thống tốt đẹp của gia đình và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Tiếp đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cũng đã có cuộc làm việc với Công an tỉnh Tây Ninh.
Về công tác phòng cháy chữa cháy, công tác phòng chống tội phạm về ma túy.
Và công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tiếp sau đây xin mời quý vị cùng điểm lại những hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần qua.
Phát biểu tại buổi gặp mặt các đại biểu người có công tiêu biểu toàn quốc năm 2022.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh, đánh giá cao ý chí tự lực tự cường.
Của các thương binh bệnh binh, các gia đình thân nhân liệt sĩ và người có công.
Đã vượt qua thương tật mất mát, hy sinh, khắc phục khó khăn, tiếp tục cống hiến sức lực trí tuệ.
Nêu những tấm gương sáng trong lao động sản xuất, công tác, chiến đấu, học tập.
Góp phần bảo vệ và xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu đẹp.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đề nghị các cấp ủy Đảng, các cơ quan chính quyền.
Các ngành, các đoàn thể phát huy những kết quả đã đạt được.
Tiếp tục nghiên cứu, hoàn thiện và tổ chức thực hiện tốt hơn các chính sách pháp luật.
Về ưu đãi với người có công với nước, với cách mạng.
Sáng ngày 21 tháng 7, Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng tổ chức hội nghị toàn quốc.
Nghiên cứu quán triệt học tập nghị quyết hội nghị lần thứ 5 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương.
Đã tham dự hội nghị quan trọng này.
Hội nghị nhằm nghiên cứu, học tập quán triệt và triển khai các nội dung văn kiện hội nghị lần thứ 5 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Tới cấp ủy các cấp, tổ chức đảng, cán bộ, đảng viên, từ đó định hướng cấp ủy các cấp, các ban bộ ngành địa phương.
Tiếp tục quán triệt, xây dựng kế hoạch, chương trình hành động, thực hiện các nghị quyết, quyết định, đảm bảo thiết thực, hiệu quả.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh.
Của lực lượng cảnh sát nhân dân, chỉ đạo một số nhiệm vụ trong thời gian tới, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Mọi hoạt động của lực lượng công an nhân dân nói chung, cảnh sát nhân dân nói riêng phải quán triệt sâu sắc, đảm bảo sự lãnh đạo.
Tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng, sự thống lĩnh của Chủ tịch nước, sự thống nhất quản lý nhà nước của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Sự chỉ huy quản lý trực tiếp của Bộ trưởng Bộ Công an và sự giám sát của nhân dân. Lực lượng cảnh sát nhân dân cần nhận thức sâu sắc.
Bối cảnh tình hình, tích cực đổi mới tư duy hành động, tạo ra sức mạnh tổng hợp, thực hiện thật tốt những nhiệm vụ giải pháp trọng tâm.
Tiên phong gương mẫu trong thực hiện chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, tiếp tục ưu tiên các nguồn lực hợp lý.
Hiệu quả, có trọng tâm trọng điểm để xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân trong tình hình mới thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại, gắn bó mật thiết với nhân dân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt tri ân các thương bệnh binh tại tỉnh Ninh Bình.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Đảng, Nhà nước và nhân dân ta đời đời ghi nhớ, biết ơn công lao to lớn với cách mạng của các anh hùng liệt sĩ.
Các đồng chí thương binh, bệnh binh, người có công đã chiến đấu hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Lực lượng Công an Nhân dân trong những năm qua luôn trân trọng ghi nhớ công ơn.
Và làm nhiều việc tốt để tỏ lòng hiếu nghĩa bác ái, quý trọng đối với thương binh, gia đình liệt sĩ và những người có công với đất nước.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các đồng chí thương bệnh binh tiếp tục giữ gìn, phục hồi sức khỏe.
Tiếp tục phát huy phẩm chất tàn nhưng không phế, xứng đáng là những tấm gương về lòng dũng cảm, đức hy sinh.
Đồng thời cũng xin hứa sẽ phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, góp phần xây dựng đất nước ngày càng giàu mạnh, văn minh.
Tại hội nghị sơ kết nghị quyết số 26 ngày 13 tháng 4 năm 2015 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về đẩy mạnh ứng dụng phát triển công nghệ thông tin phục vụ công tác công an trong tình hình mới.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã ghi nhận biểu dương những thành tích kết quả, nỗ lực cố gắng.
Của công an các đơn vị địa phương trong triển khai thực hiện nghị quyết số 26.
Và chương trình hành động của Bộ Công an về ứng dụng phát triển công nghệ thông tin thời gian qua.
Khẳng định thành quả chúng ta đạt được lớn hơn rất nhiều là cải cách thủ tục hành chính và sự tín nhiệm của nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các cơ quan liên quan hoàn thiện chỉ thị về tiếp tục thực hiện nghị quyết số 26.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, trong đó quán triệt những yêu cầu chỉ đạo mới của Đảng.
Của Trung ương trong các mặt công tác, đặc biệt là công tác ứng dụng phát triển công nghệ thông tin.